Qua 6 tháng triển khai thực hiện quyết định 20 về thực hiện tiêu hủy thuốc lá ngoại nhập lậu là hàng giả.
Và thí điểm bán đấu giá thuốc lá ngoại nhập lậu bảo đảm chất lượng để xuất khẩu ra nước ngoài.
Thì đến nay nhiều vướng mắc phát sinh dẫn tới khó khăn trong thực hiện quyết định.
Tổng cục Hải quan đang xây dựng dự thảo đề xuất hai phương án xử lý.
Theo giả soát của Tổng cục Hải quan, kể từ khi quyết định có hiệu lực.
Các địa phương chưa tổ chức bán đấu giá để tái xuất và tiêu hủy được lô thuốc lá tịch thu nào.
Nhiều vấn đề vướng mắc gây ảnh hưởng trực tiếp trong quá trình triển khai.
Dẫn tới tiếp tục thực hiện theo quy định hiện hành là khó khả thi.
Vì thế, Tổng cục Hải quan đang báo cáo Bộ Tài chính nghiên cứu trình Thủ tướng Chính phủ.
Việc sửa đổi bổ sung quyết định theo một trong hai phương án.
Phương án 1, trình Thủ tướng Chính phủ ban hành quyết định bãi bỏ quyết định 20.
Tiếp tục thực hiện việc tiêu hủy toàn bộ thuốc lá nhập lậu bị tịch thu theo quyết định 2375.
Phương án 2, trình Thủ tướng Chính phủ ban hành quyết định thay thế quyết định 20.
Theo hướng giao quyền chủ động trong việc lựa chọn phương án tiêu hủy hoặc bán đấu giá.
Để xuất khẩu cho cơ quan có thẩm quyền ra quyết định tịch thu.